Để tìm những giải pháp gỡ khó cho ngành mía đường của Việt Nam sau khi Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN.
Về xóa bỏ hạn ngạch thuế quan nhập khẩu đường từ ASEAN có hiệu lực.
Ngày 1 tháng 12 năm 2020 tại Hà Nội, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với Bộ Công Thương.
Tổ chức hội thảo giải pháp cho ngành mía đường Việt Nam trong tình hình mới.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, xóa bỏ hạn ngạch thuế quan đối với đường nhập khẩu từ các nước ASEAN.
Tổng lượng đường mía nhập khẩu vào Việt Nam đã tăng 1,3 triệu tấn trong 10 tháng.
Giá đường nhập khẩu cũng đang rất thấp, gây nhiều khó khăn đối với các doanh nghiệp sản xuất đường.
Cũng như các hộ nông dân trồng mía trên cả nước.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng để gỡ khó cho ngành mía đường trong bối cảnh hiện nay.
Thì rất cần thiết phải triển khai các biện pháp chống bán phá giá, chống trợ cấp đối với đường nhập khẩu.